Chiều ngày 24 tháng 4, Phó Tổng Thanh tra Chính phủ đã ký quyết định thanh tra.
Việc chấp hành các quy định của pháp luật trong công tác quản lý nhà nước về xuất khẩu gạo thời gian qua.
Thời kỳ thanh tra việc quản lý xuất khẩu gạo là từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến ngày 31 tháng 5 năm 2021.
Khi cần thiết có thể thanh tra những nội dung liên quan trước hoặc sau thời kỳ thanh tra.
Quyết định nêu rõ thanh tra việc chấp hành các quy định của pháp luật trong công tác quản lý nhà nước về xuất khẩu gạo.
Theo Nghị định số 107/2018 NDCP ngày 15 tháng 8 năm 2018 của Chính phủ về kinh doanh xuất khẩu gạo.
Và các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Thời hạn thanh tra là 35 ngày làm việc thực tế tại đơn vị kể từ ngày công bố quyết định thanh tra.
Không kể ngày nghỉ, ngày lễ theo quy định.
Đoàn thanh tra có nhiệm vụ tiến hành thanh tra theo nội dung quy định.
Và kế hoạch thanh tra được Tổng Thanh tra Chính phủ phê duyệt.
Trước đó ngày 20 tháng 4, Thủ tướng đã giao Thanh tra Chính phủ tiến hành thanh tra đột xuất.
Việc chấp hành các quy định của pháp luật trong công tác quản lý nhà nước về xuất khẩu gạo.
Làm rõ có hay không dấu hiệu trục lợi, tiêu cực để xử lý theo quy định của pháp luật.